Hôm nay ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 là ngày lễ vì trẻ em, vì thế hệ tương lai của nhân loại, đồng thời là dịp để các bậc phụ huynh thể hiện tình cảm yêu thương đặc biệt cho con cái của mình.
Trong không khí háo hức của Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, các điểm vui chơi dành cho trẻ em tại Hà Nội cũng sôi động hơn hẳn.
Tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam đã tổ chức chương trình Vui Tết Thiếu Nhi với chủ đề Đến với văn hóa Ý.
Chương trình là cơ hội để trẻ em và người lớn tìm hiểu, khám phá văn hóa Ý.
Thông qua các hoạt động tô vẽ mặt nạ, tô vẽ trang phục, giới thiệu ẩm thực Ý, hướng dẫn cách làm mì Ý và pizza.
Bên cạnh đó, khách tham quan còn có cơ hội xem trình diễn trang phục của Việt Nam và nhiều nước trên thế giới như Brunei, Campuchia, Hàn Quốc, Lào, Indonesia, Malaysia, Mông Cổ và Nhật Bản.
Chương trình còn truyền tải đến công chúng, đặc biệt là các em nhỏ là nhiều trò chơi dân gian của nhiều nước.
Thông qua chương trình này thì bảo tàng muốn giới thiệu những nét văn hóa của các nước.
Như là trong khu vực Đông Nam Á cũng như là Italia để các công chúng hiểu được những cái nét tương đồng khác biệt trong văn hóa giữa Việt Nam và các nước.
Qua đó thì thắt chặt thêm tình hữu nghị, tình đoàn kết giữa Việt Nam, Italia và các nước, làm nồng ấm thêm mối quan hệ giữa Việt Nam và các nước.
Thì đó là cái nét chủ đạo mà chương trình năm nay muốn truyền tải đến công chúng.
Đặc biệt, bà Cecilia Pacini, Đại sứ quán Italia tại Việt Nam.
Trực tiếp hướng dẫn cách làm các món ăn đặc trưng của Italy.
Còn tại công viên Hồ Tây, không chỉ có không gian rộng rãi, cảnh sắc tươi đẹp.
Mà còn mang đến cho các bé một khu vui chơi với nhiều trò chơi hấp dẫn, thú vị.
Thật khó cưỡng lại làn nước mát lạnh giữa cái nóng hè oi bức.
Sự phấn khích từ các trò chơi cảm giác mạnh hay thư giãn trên dòng sông quanh co uốn lượn.
Chúng tôi chạy một cái chương trình khuyến mại đặc biệt hấp dẫn.
Dành cho các bố mẹ và các em nhỏ đến.
Vui chơi giải trí tại khu vui chơi giải trí công viên Hồ Tây vào trong tháng 6 này.
Đó là từ ngày mùng 1 đến hết ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Thì công viên Hồ Tây tiến hành miễn phí vé trọn gói cho các con cao dưới 1m1.
Khi tham gia vui chơi tại công viên Mặt Trời Mới.
và chúng tôi chạy một cái giá vé đồng hạng là một trăm ba mươi đối với các khách hàng cao trên một m một

Và chúng tôi kỳ vọng rằng là đây sẽ là một cái điểm nhấn hết sức là đặc biệt.
Và tạo điều kiện cho rất là nhiều các em nhỏ có thể vui chơi giải trí thỏa thích tại công viên Hồ Tây.
Trong ngày 1 tháng 6, bên cạnh chương trình tạp kỹ như nhảy hoạt hình, vũ đoàn nhí, ảo thuật, xiếc thú.
Các bé còn nhận được những phần quà đáng yêu.
Nhân dịp hôm nay mùng 1 tháng 6 thì bố mẹ cháu cho cháu đến đây chơi và cháu cảm thấy rất là vui vẻ.
Ở đây thì có rất nhiều các bạn cùng trang lứa.
Và những trò chơi ở đây thì cũng rất là thú vị và cháu cảm thấy rất là vui vẻ.
Chắc chắn rằng với sự đầu tư về ý tưởng cũng như công phu trong cách chuẩn bị của các khu trung tâm.
Sẽ khiến cho các bé có khoảng thời gian tuyệt vời trong ngày Tết thiếu nhi cũng như trong kỳ nghỉ hè năm nay.
Nhân tháng hành động vì trẻ em và nhân ngày Quốc tế thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Hôm nay, Cục Phòng chống HIV/AIDS, Bộ Y tế phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã tới thăm hỏi.
Ngày hôm nay, không khí tại Trung tâm Chữa bệnh Giáo dục Lao động Xã hội số 2 sôi động hơn thường ngày.
Thay vì những buổi học, những buổi sinh hoạt chung, các bạn nhỏ ở đây được xem các tiết mục biểu diễn xiếc.
Các chương trình văn nghệ do chính các bạn cùng trung tâm biểu diễn.
Không chỉ vậy, các bạn nhỏ còn được tặng nhiều món quà thiết thực và ý nghĩa.
Đây là một chương trình đặc biệt được Cục Phòng chống HIV/AIDS Bộ Y tế phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và các cơ quan ban ngành tổ chức nhằm mang niềm vui đến cho các trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Và trẻ em nhiễm HIV, giúp các em có một sân chơi ý nghĩa nhân ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Hàng năm những cái dịp mùng 1 tháng 6 hoặc là Tết Trung thu hoặc là Tết hoặc những cái ngày lễ của đất nước thì các bác.
Và Nhà nước ở trên bộ hoặc là trên thành phố thì các bác cũng thường xuyên đến thăm, tặng quà.
Thậm chí là giao lưu, tổ chức những cái trò chơi hoặc là dã ngoại cho trẻ.
Đấy nó là nguồn động viên về cái tinh thần cho trẻ.
Để trẻ thấy rằng là mình cũng luôn luôn được sự quan tâm, sự yêu ái của xã hội, của các bác, Đảng, nhà nước.
Đồng thời là cũng tạo nên cái sự tự tin cho trẻ khi mà các cháu học tập.
Và nhất là sau này các cháu có thể nghĩ đến cái việc là mình tự lập cuộc sống khi mà ra khỏi cái trung tâm.
Trung tâm chữa bệnh giáo dục lao động xã hội số 2 là một trong những đơn vị đặc biệt.
Trực thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội.
Hiện trung tâm đang chăm sóc và nuôi dưỡng hơn 80 trẻ mồ côi và trẻ nhiễm HIV.
Duy trì đều đặn và nghiêm túc các hoạt động về chăm sóc y tế cho trẻ.
Chú trọng công tác phòng chống dịch bệnh, thực hiện nghiêm chế độ theo dõi chăm sóc sức khỏe định kỳ cho trẻ.
theo các quy định điều trị của Bộ Y tế.
Bên cạnh đó, trung tâm cũng cho trẻ theo học các chương trình của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Dạy tin học, phụ đạo các môn văn hóa cho học sinh các lớp và tổ chức dạy các kỹ năng sống cho trẻ.
Theo lứa tuổi nhằm nâng cao chất lượng sống cho các em. Trẻ em mồ côi, trẻ em nhiễm.
bên cạnh đó trung tâm cũng cho trẻ theo học các môn văn hóa cho học sinh các lớp và tổ chức dạy các kỹ năng sống cho trẻ
Cả cộng đồng xã hội. Điều quan trọng nhất là Việt Anh muốn gửi một cái thông điệp tới mọi người, đó là hãy đừng xa lánh các em, chúng ta hãy luôn luôn ở bên cạnh các em để cùng chia sẻ, để cùng giúp đỡ các em.
Có thể nói việc hướng tới các trẻ em khó khăn và trẻ nhiễm HIV trong ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 là một việc làm thiết thực và ý nghĩa.
Góp phần làm giảm sự kỳ thị và phân biệt đối xử với trẻ em nhiễm HIV và trẻ em bị ảnh hưởng bởi HIV, AIDS.
Đồng thời kêu gọi sự quan tâm của cộng đồng đối với trẻ nhiễm HIV và trẻ em bị ảnh hưởng bởi HIV/AIDS.
Sáng nay ngày 1 tháng 6, tại Nhà văn hóa Thiếu nhi Thành phố Hồ Chí Minh, Thành đoàn phối hợp Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố.
Và Sở Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức lễ phát động chiến dịch truyền thông luật trẻ em.
Phòng chống xâm hại bạo lực trẻ em và ngày hội kết nối yêu thương cùng em vui hè.
Thành phố Hồ Chí Minh là nơi có số trẻ em dưới 16 tuổi cao thứ hai so với cả nước.
Riêng địa bàn thành phố có 1,5 triệu trẻ em, trong đó có hơn 13.000 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
Và trên 25.000 trẻ em thuộc diện gia đình cận nghèo.
Lễ phát động được tổ chức nhằm thu hút sự quan tâm hơn nữa của toàn xã hội trong công tác bảo vệ.
Chăm sóc và giáo dục trẻ em, đặc biệt là công tác phòng ngừa, giảm thiểu số lượng trẻ em bị xâm hại.
Bạo lực về thể chất lẫn tinh thần, đảm bảo cho mọi trẻ em được sống trong môi trường an toàn.
Lành mạnh và phát triển.
Tại buổi lễ, thành phố đã trao 500 suất quà cho 500 trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Từ tháng 10 năm 2016 đến nay, giá hồ tiêu trên thị trường đột ngột giảm sâu.
Ảnh hưởng lớn đến thu nhập và đời sống của nhiều hộ nông dân.
Giá hồ tiêu giao động ở mức 81.000 đến 83.000 đồng một kg, giảm 120.000 đồng một kg so với năm 2015.
Điều đáng lo ngại là bất chấp giá hồ tiêu giảm sâu, người nông dân ở Tây Nguyên vẫn tiếp tục mở rộng diện tích.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại các vùng trọng điểm trồng hồ tiêu tại Tây Nguyên.
Qua khảo sát tại các vùng trọng điểm trồng hồ tiêu ở Tây Nguyên như Đắk Lắk, Đắk Nông và Gia Lai.
Giá hồ tiêu giảm một cách bất thường và hiện chỉ còn giao động ở mức 81.000 đến 83.000 đồng một kg.
Giảm 120.000 đồng một kg so với năm 2017.
Đây là mức giá thấp nhất trong vòng 6 năm qua.
Theo Hiệp hội Hồ tiêu Việt Nam, nguyên nhân giá hồ tiêu giảm sâu là do nông dân Tây Nguyên.
vùng trồng hồ tiêu trọng điểm của cả nước vừa thu hoạch xong hồ tiêu niên vụ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Nguồn cung dồi dào vượt cầu dẫn đến thương lái ép giá.
Đây là hệ quả tất yếu của việc phá vỡ quy hoạch diện tích cây hồ tiêu.
theo hiệp hội hồ tiêu việt nam nguyên nhân giá hồ tiêu giảm mạnh
Nhưng từ đầu mùa mưa năm 2017 đến nay, người dân các tỉnh Tây Nguyên vẫn tiếp tục đầu tư mở rộng diện tích cây hồ tiêu.
Bất chấp khuyến cáo của ngành nông nghiệp.
Bởi theo tính toán của nông dân, giá hồ tiêu hiện nay đang ở mức thấp nhất trong vòng 6 năm qua.
Nhưng so với cây cà phê, điều, cao su thì hồ tiêu vẫn cho thu nhập cao gấp nhiều lần.
Việc phát triển diện tích hồ tiêu vượt tầm kiểm soát không chỉ phá vỡ quy hoạch các loại cây trồng của địa phương.
Mà hiện nay số tiền đầu tư bình quân một hectare tiêu trồng mới lên đến 500 triệu đồng.
Chúng tôi cũng khuyến cáo bà con là sẽ trồng theo cái hướng nông nghiệp hữu cơ.
Có nghĩa rằng là nền nông nghiệp bền vững, hạn chế cái sử dụng cái phân hóa học và thuốc bảo vệ thực vật.
Và tăng cường sử dụng cái phân vi sinh và các cái sản phẩm mà nó tạo cái môi trường thích hợp cho cái tiêu.
Và nó không ảnh hưởng đến cái chất lượng sản phẩm mà để mà vươn ra thế giới, họ không có ép giá của mỗi người nông dân.
Việc người dân ồ ạt trồng hồ tiêu làm suy giảm diện tích rừng, ảnh hưởng đến môi trường sinh thái.
Trồng trên những diện tích không phù hợp, tầng đất mỏng, chưa được xử lý, tuyến trùng hại rễ, hệ thống thoát nước kém.
Cho nên chỉ sau vài năm trồng, cây hồ tiêu đổ bệnh, chết hàng loạt.
Bên cạnh đó, nhiều vùng trồng hồ tiêu hiện nay thiếu nguồn nước tưới, chất lượng giống không đảm bảo.
Người dân sử dụng quá nhiều phân hóa học và thuốc bảo vệ thực vật.
Ảnh hưởng lớn đến năng suất, chất lượng và khó kiểm soát dịch bệnh trên cây hồ tiêu.
Để cho cây hồ tiêu phát triển bền vững, các tỉnh Tây Nguyên cần khẩn trương rà soát lại toàn bộ diện tích hồ tiêu trên địa bàn.
Đánh giá việc thực hiện quy hoạch, làm rõ những mặt đạt được cũng như bất cập, hạn chế của công tác quy hoạch.
Từ đó có những đề xuất điều chỉnh cần thiết, đồng thời tập trung quản lý chất lượng cây giống, vật tư nông nghiệp.
Khuyến cáo nông dân không mở rộng thêm diện tích mà tập trung chăm sóc.
Thâm canh diện tích hiện có, hạn chế sâu bệnh để nâng cao năng suất, chất lượng hồ tiêu.
Bên cạnh đó cần đẩy mạnh công tác kiểm tra, có biện pháp để hạn chế đến mức thấp nhất việc phát triển hồ tiêu ngoài vùng quy hoạch.
Nhất là những vùng có điều kiện đất đai khí hậu không phù hợp trồng cây hồ tiêu.
Khuyến cáo và hướng dẫn người dân chuyển đổi qua các loại cây trồng khác hiệu quả kinh tế cao hơn.
Khoảng 9 giờ 30 phút sáng nay ngày 1 tháng 6, nhiều lái xe đã đưa phương tiện đậu đỗ và chặn đường qua trạm thu phí Quán Hàu trên quốc lộ 1A.
Thuộc xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình để phản đối việc không đi các tuyến đường tránh mà phải trả phí cao.
Sự việc gây ách tắc giao thông cục bộ tại hai đầu trạm thu phí Quán Hàu, Quảng Bình.
Theo phản ánh của các lái xe, họ đều ở hai bên bờ.
Sông Nhật Lệ thường xuyên qua lại cầu Quán Hầu nhưng không sử dụng tuyến đường tránh thành phố Đồng Hới.
Và tuyến tránh lũ quốc lộ 1A nhưng phải trả chi phí với mức cao, ít nhất là 70.000 đồng cho mỗi lượt qua lại tại trạm.
Khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng của huyện Quảng Ninh có mặt ngay tại hiện trường để xử lý.
Tuyên truyền các lái xe đưa phương tiện ra khỏi các làn đường thu phí và phân luồng giao thông.
Đơn vị khai thác đã dỡ bỏ các gác chắn đối với một số làn đường để thông đường.
Đến khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, đường qua trạm thu phí lưu thông trở lại.
Trước những bất cập của việc thu phí tại Quán Hàu đầu tháng 5.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã có văn bản đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Xem xét miễn giảm phí cho người dân địa phương qua trạm thu phí Quán Hàu, nhưng đến nay vẫn chưa được hồi âm.
Trong phần tin quốc tế, Quốc hội Cuba thảo luận về mô hình phát triển kinh tế.
xã hội quốc tế
Xã hội chủ nghĩa.
Gia tăng căng thẳng ngoại giao Nga Moldova.
Quốc hội Cuba vừa nhóm họp để phân tích và đánh giá về tình hình phát triển kinh tế.
Cũng như thực hiện những cải cách do Chủ tịch Raúl Castro đề ra.
Một trong những vấn đề chính được các đại biểu thảo luận trong kỳ họp này.
Là khái niệm mô hình phát triển kinh tế xã hội, xã hội chủ nghĩa của đất nước.
Mô hình phát triển kinh tế xã hội xã hội chủ nghĩa sẽ được thông qua.
Cùng với chủ trương chính sách kinh tế xã hội của Đảng và cách mạng Cuba.
Giai đoạn 2016-2021, bao gồm việc tiến hành cập nhật mô hình kinh tế.
Theo đường lối của Chủ tịch Raúl Castro và việc tiếp thu các ý kiến.
Đóng góp đối với kế hoạch phát triển kinh tế xã hội đến năm hai nghìn ba mươi.
Tầm nhìn quốc gia, các trụ cột và các thành phần chiến lược.
Những văn kiện này mang tính định hướng cho quá trình cập nhật.
Mô hình kinh tế xã hội xã hội chủ nghĩa của Cuba vừa được.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba thông qua vào giữa tháng 5 năm hai.
Các văn kiện này được Chủ tịch Raúl Castro nhận định là được nghiên cứu.
Thảo luận và tái thảo luận kỹ lưỡng nhất trong lịch sử cách mạng của đất nước này.
Triều Tiên đã kêu gọi chính phủ mới tại Hàn Quốc cải thiện quan hệ liên triều.
Dựa trên nền tảng tuyên bố chung ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Trong cuộc gặp tại Bình Nhưỡng giữa cựu Tổng thống Hàn Quốc.
Kim Dae Jung và cố lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Il.
Rodong Sinmun, cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên, đã đăng bài xã luận khẳng định.
Việc thông qua tuyên bố chung ngày 15 tháng 6 năm 2000 đã phá tan sự đối đầu.
Tồn tại hơn nửa thế kỷ giữa hai miền.
Bài xã luận cũng hối thúc chính quyền của Tổng thống Moon Jae-in nỗ lực cải thiện quan hệ.
Bao gồm việc chấm dứt triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối của Mỹ.
Liên quan tới căng thẳng hiện nay trong khu vực, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe tuyên bố.
Sẵn sàng phối hợp với Trung Quốc để giải quyết vấn đề Triều Tiên một cách hòa bình.
Thông qua con đường ngoại giao.
Trong khi đó, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in ngày hôm nay cũng tuyên bố.
Chính quyền mới của ông sẽ nắm thế chủ động trong các nỗ lực toàn cầu.
Nhằm phi hạt nhân hóa Triều Tiên mà không phụ thuộc vào vai trò của các nước khác.
Ông cũng cho biết Hàn Quốc sẽ đưa ra một sáng kiến hoàn toàn mới.
Và thực hiện sáng kiến này.
Vì hòa bình thịnh vượng lâu dài tại khu vực.
Căng thẳng ngoại giao tiếp tục có chiều hướng gia tăng giữa Nga và Moldova.
Bộ Ngoại giao Nga vừa yêu cầu trục xuất thêm hai nhà ngoại giao nữa của Moldova.
Qua đó, nâng tổng số nhân viên đại sứ quán nước này tại Moscow bị buộc về nước lên 7 người.
Các nhà ngoại giao Moldova sẽ phải rời Moscow trong vòng 3 ngày tới.
Động thái này được cho là nhằm đáp trả việc Bộ Ngoại giao Moldova.
Tuyên bố năm nhà ngoại giao Nga không được hoan nghênh và yêu cầu về nước trước đó 2 ngày.
Giới ngoại giao Nga coi đây là hành động khiêu khích mạnh mẽ.
Đồng thời tuyên bố Moscow sẽ đáp trả rất nghiêm khắc.
Thủ tướng Moldova Pavel Filip cho biết quyết định này được đưa ra dựa trên cơ sở thông tin nhận được từ các cơ quan an ninh.
Đồng thời hy vọng sẽ thảo luận vấn đề này với Tổng thống Nga Putin bên lề Diễn đàn Kinh tế Quốc tế đang diễn ra tại Saint Petersburg. Hội nghị.
Ngoại trưởng tổ chức các nước châu Mỹ OAS bàn về tình hình Venezuela vừa phải dừng họp nửa chừng.
Sau khi không đạt được đồng thuận về những đề xuất giải quyết cuộc khủng hoảng nghiêm trọng hiện nay tại quốc gia Nam Mỹ này.
Hội nghị được triệu tập theo đề nghị của một số nước thành viên của Tổ chức các nước châu Mỹ OAS.
Nhưng sau 3 giờ nhóm họp tại Mỹ, các đại biểu đã quyết định ngừng hội nghị bởi không đạt được thỏa thuận về những phương thức.
Giúp quốc gia Nam Mỹ giải quyết bất đồng sâu.

Chính phủ và phe đối lập, trong đó có đề xuất thành lập một nhóm hỗ trợ đối thoại.
Với sự tham gia của một số nước trong và ngoài khu vực.
Chỉ có 18 trong tổng số 35 ngoại trưởng các nước thành viên OAS tham dự cuộc họp.
Tháng 4 vừa qua, Venezuela đã tuyên bố rời OAS với lý do bảo vệ hòa bình và chủ quyền quốc gia.
Đồng thời tố cáo OAS theo đuổi những hành động xâm phạm chủ quyền của nước này.
Trong nỗ lực chống lại các mối đe dọa ngày càng tăng.
Do khủng bố và tấn công mạng, Trung Quốc chính thức áp dụng luật an ninh mạng từ ngày hôm nay.
Ngày 1 tháng 6, mặc dù luật mới gây lo ngại cho nhiều doanh nghiệp đang hoạt động tại thị trường đông dân nhất thế giới này.
Luật an ninh mạng của Trung Quốc siết chặt việc giám sát và lưu trữ dữ liệu của các công ty hoạt động tại nước này.
Theo đó, nhà cung cấp dịch vụ trực tuyến không được phép tự thu thập thông tin của người dùng.
Hay bán những thông tin đó cho bên thứ ba.
Trong khi đó, người dùng mạng được quyền yêu cầu.
Xóa thông tin cá nhân nếu cảm thấy những thông tin đó bị sử dụng sai mục đích.
Ngoài ra, luật mới cũng cấm sử dụng thương mại điện tử để bán hàng giả, hàng cấm và các giao dịch lừa đảo khác.
Nhiều doanh nghiệp đang bày tỏ lo ngại vì cho rằng các quy định mới đe dọa dẫn đến những rủi ro không lường trước được.
Và gây trở ngại cho cả công ty trong và ngoài nước hoạt động trong thị trường công nghệ thông tin đang bùng nổ.
Yemen đang phải đối mặt với sự sụp đổ toàn diện.
Về cả xã hội, kinh tế.
Và thể chế.
Đây là lời cảnh báo mới được đưa ra trong cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về tình hình nhân đạo tại Yemen.
Yemen hiện đang phải đối mặt với một loạt thách thức nghiêm trọng như chiến tranh, nạn đói và sự bùng phát nhanh của dịch tả.
Hiện gần 7 triệu người Yemen đang có nguy cơ chết đói.
Cùng với đó, một đợt bùng phát dịch tả đã làm hàng trăm người nước này tử vong.
Dự báo sẽ cướp thêm sinh mạng của khoảng 150.000 người nữa trong 6 tháng tới.
Trong 2 năm qua.
Xung đột giữa các phiến quân khủng bố và các lực lượng trung thành với Tổng thống leo thang tại Yemen khiến hàng nghìn người dân nước này thiệt mạng.
Tại cuộc họp, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách các vấn đề nhân đạo, ông Stephen O'Brien.
Đã bày tỏ sự thất vọng trước nỗ lực không thành của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong việc gây áp lực.
Yêu cầu các bên đối địch ở Yemen chấm dứt bạo lực và tham gia các cuộc đàm phán quan trọng để chấm dứt chiến tranh ở nước này.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình Thời sự tối của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.